Từ khi thực hiện lộ trình thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đến tuyến huyện đã làm gia tăng tình trạng quá tải tại nhiều cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến tỉnh, giảm nhanh ở tuyến xã, gây lãng phí về cơ sở vật chất và nhân lực y tế tuyến xã.
Xin Bộ trưởng cho biết những giải pháp cụ thể để vừa thực hiện tốt chính sách thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Nhưng vẫn đảm bảo phát huy được nguồn lực của tuyến y tế cơ sở, tạo điều kiện cho người dân, đặc biệt là đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc thiểu số được khám chữa bệnh tại chỗ tốt hơn.
Dù đã triển khai nhiều giải pháp thu hút nguồn nhân lực về công tác tại tuyến y tế cơ sở, nhưng hiện nay đội ngũ cán bộ y tế cơ sở vẫn rất thiếu và yếu.
Vậy xin hỏi Bộ trưởng, đâu là giải pháp hữu hiệu để khắc phục tình trạng này?
Thực ra cái số bác sĩ trên 10.000 dân.
Trong thời gian qua chúng ta tiến bộ rất nhiều.
Hiện nay trong cả nước đạt khoảng 8 bác sĩ trên 10.000 dân.
Có một số nước cũng trong khu vực không bằng chúng ta.
Nhưng vấn đề là phải sử dụng hiệu quả các tuyến và chuyển giao công nghệ.
Và thu hút thì các đại biểu có nói rằng các tỉnh rất khó thu hút bác sĩ và kể tuyến huyện.
Thì thực ra đấy là chính sách.
Bộ Y tế chỉ có thể ban hành chính sách và nhiều địa phương đã vận dụng một cách sáng tạo.
Về vấn đề y tế giá rẻ, nhiều đại biểu cũng bày tỏ ý kiến.
Không đồng tình vì lo ngại câu chuyện chất lượng khám chữa bệnh. Báo cáo Bộ trưởng là các cái giải pháp mà Bộ Y tế áp dụng ấy để đuổi theo cái chính sách siết chi để tránh vỡ quỹ bảo hiểm y tế ấy, đó là cái vấn đề mà tôi đề cập. Dường như thì đang hướng cái nền y tế nước nhà theo y tế giá rẻ. Ở đây là cái gì? Là thuốc rẻ, là vật tư rẻ, tận dụng vật tư, thế rồi những áp trần kỹ thuật cao vân vân để mà giảm chi. Và cái việc này thì đi ngược cái chủ trương nâng cao chất lượng dịch vụ y tế cũng như ảnh hưởng cái tự.
Thậm chí có những ý kiến cho rằng là làm gia tăng cái nguy cơ tai biến, tử vong trong khám chữa bệnh thời gian gần đây.
Mà những cái vụ việc ở gần đây thì nổi cộm lên.
Chính vì thế mà việc này làm cử tri rất là lo lắng.
Đề nghị Bộ trưởng là tư lệnh ngành làm rõ và khẳng định quan điểm.
Để người dân an tâm, bởi y tế liên quan mật thiết đến sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế và người bệnh thì như một tam giác.
Luôn co kéo.
Bệnh nhân thì muốn được hưởng những cái quyền lợi cao nhất mà đóng thì thấp nhất.
Và cái mệnh giá thì không muốn tăng và cũng khó tham gia.
Vừa rồi là những cái đối tượng chính sách là chúng ta lo hết.
Còn đối với bác sĩ và ngành y tế, với quan điểm chúng tôi thì muốn thuốc tốt nhất.
Muốn nhiều xét nghiệm cao nhất, muốn dùng máy hiện đại nhất và muốn chữa tốt nhất.
Và như vậy thì rất là tốn.
Về bảo hiểm xã hội là cơ quan quản lý quỹ.
Thì họ giữ quỹ, cơ quan phải bảo đảm không bị phá quỹ.
Lúc nào cũng giằng co ba tam giác đó, nếu mà thành tam giác cân thì nó hài hòa giữa các quyền lợi.
Nhưng nếu kéo về bên nào hơn thì xảy ra hoặc là bị lạm dụng, trục lợi.
Hoặc là lạm dụng kỹ thuật, hoặc là siết chi.
Tại phiên chất vấn, nhiều vấn đề liên quan đến công tác khám chữa bệnh cũng được đưa ra.
Như chất lượng các phòng khám chữa bệnh, quản lý dược liệu, liên thông kết quả xét nghiệm.
Quảng cáo thuốc và thực phẩm chức năng đã được đưa ra.
Về những chất vấn của đại biểu liên quan đến giải pháp để hạn chế mức thấp nhất những rủi ro y khoa.
Bộ trưởng Bộ Y tế cho rằng.
Đây là cái điều không mong muốn của chúng ta ở đây, của người dân, của bệnh nhân và của chính người thầy thuốc.
Đây là nỗi đau lòng.
Và Bộ Y tế đã có những cái đề án như thành lập hội đồng an toàn bệnh nhân tại Cục Quản lý khám chữa bệnh và tại các bệnh viện.
Thứ hai là ban hành 5.000 cái quy trình khám chữa bệnh.
Và ngay những cái quy trình của các cái trang thiết bị, máy móc mà liên quan đến cái vấn đề khám chữa bệnh là đều được ban hành rất là chặt chẽ.
Tuy nhiên vấn đề là vấn đề thực hiện nghiêm các cái quy trình đó.
Nếu mà không thực hiện nghiêm thì sai sót xảy ra.
Và vấn đề tai biến y khoa thì xảy ra rất là khó có thể gọi là dừng lại được, chỉ có thể khống chế ngay cả các nước đã phát triển.
Sắp tới Bộ Y tế sẽ ban hành tiếp những cái thông tư và chỉ thị và xử lý nghiêm theo cái hành lang pháp lý nếu như là có sai phạm.
Bên hành lang Quốc hội, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với các đại biểu Quốc hội.
Chung quanh phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đa số đại biểu đánh giá vị trưởng ngành y tế đã trả lời thẳng thắn và đúng trọng tâm.
Đồng thời mong muốn Bộ Y tế sẽ có những giải pháp để khắc phục những bất cập mà đại biểu Quốc hội nêu ra.
Tôi đánh giá đây là một phiên trả lời thành công của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Bộ trưởng đã trả lời thẳng thắn và cũng rất là thông minh.
Bộ trưởng đã biết góp những cái nhóm vấn đề và trả lời theo định hướng chiến lược rõ ràng với tư cách người tư lệnh ngành.
Tôi mong muốn Bộ trưởng sẽ có thêm những cái phương hướng vì chúng ta đã nêu ra những khó khăn, những bất cập.
Nhưng mà hiện nay chúng ta vẫn chưa tìm ra được phương hướng để giải quyết được cái mâu thuẫn nảy sinh.
Trong quá trình triển khai một cái phương án rất là mới và rất là tốt, đấy là tự lập các bệnh viện công lập.
cơ bản thì bộ trưởng bộ y tế đã trả lời thẳng thắn và đúng trọng tâm
Bộ trưởng Y tế là trả lời như thế là đạt yêu cầu, làm rõ được vấn đề.
Tất nhiên là cũng có những cái việc mà Bộ trưởng trả lời thì một số đại biểu chưa thỏa mãn.
Và chính vì thế Bộ trưởng, các cái đại biểu là phải tranh luận lại.
Và cũng có những cái điểm là trong quá trình trả lời thì Bộ trưởng cũng có thể chưa thể hứa được.
Việc này thực hiện dứt điểm hay không dứt điểm.
Cái đấy cũng cần phải rút kinh nghiệm nhưng mà cũng đòi hỏi có thời gian.
Không phải là vấn đề gì mà đưa ra.
Giải quyết tức kịp thời ngay được. Làm sao để mà nền y tế của chúng ta nó phát triển đúng với cái tầm mức của nó.
Tức là một nền y tế chất lượng phục vụ được cho nhu cầu của người dân.
Bởi vì thực ra tôi thấy là với cái cách vận hành quỹ bảo hiểm y tế hiện nay.
Thì cái nguy cơ một nền y tế giá rẻ là rất là lớn.
Mà giá rẻ thì không bao giờ có thể có chất lượng tốt được.
Là một trong những vấn đề nóng được người dân quan tâm.
Ngay sau phiên đăng đàn trả lời chất vấn.
Của Bộ trưởng Bộ Y tế trước Quốc hội.
Nhiều cử tri đã đưa ra những đánh giá về phần trả lời của vị tư lệnh ngành y tế.
Theo dõi sát sao phiên chất vấn của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Những câu hỏi của các đại biểu Quốc hội cũng là vấn đề mà người dân quan tâm.
Các cử tri cũng có nhiều nhận định về giải đáp của người đứng đầu ngành y.
Tôi thấy rằng là cái thứ nhất là các đại biểu cũng đã hỏi trực tiếp.
Thẳng thắn vào những cái nội dung mà cử tri bức xúc.
Và Bộ trưởng cũng đã trả lời được cơ bản những cái nội dung đó.
Nhưng về phía cá nhân thì tôi thấy thế này.
Các cái nội dung câu hỏi với cái ý kiến trả lời Bộ trưởng.
Nó vẫn chưa toát lên được cái mà làm sao để nâng cao cái năng lực.
Hiệu quả, chất lượng của cái việc khám chữa bệnh.
So với cái kỳ trước với cái kỳ này.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã có nhiều cái tiến bộ, tiến bộ đáng mừng.
Vì hầu hết những ý kiến của các đại biểu Quốc hội chất vấn.
Thì Bộ trưởng đều nắm được khá sâu các vấn đề mà các cử tri quan tâm.
Mà khi trả lời thì là cũng rõ ràng, cũng mạch lạc.
Nên là thấy rằng là đây là cũng thông qua đó thì thấy rằng là.
Đồng chí Bộ trưởng của chúng ta cũng đã có.
Cái sâu sát cơ sở, đã cũng trăn trở với cái trách nhiệm là tư lệnh của ngành, của Bộ Y tế.
Quan tâm làm sao để nâng cao chất lượng của ngành y tế.
Đặc biệt là trong công tác phục vụ khám chữa bệnh.
Cũng là chăm sóc đảm bảo đời sống cho người dân.
Câu hỏi rất là đa dạng, bao phủ tất cả các lĩnh vực.
Từ dự phòng, khám chữa bệnh điều trị, bảo hiểm y tế, đào tạo.
Rồi các cái chính sách đối với cán bộ y tế rất là rộng.
Và chúng tôi nghĩ là hôm nay thì tôi theo dõi, tôi thấy là hôm nay là cái cơ hội mà.
Tôi thấy Bộ trưởng giải trình rất nhiều, nói rất rõ, rất đầy đủ các khía cạnh mà các đại biểu Quốc hội nêu ra.
Nhìn chung thì tôi chưa thấy có đại biểu nào có vẻ chất vấn một cách gay gắt và những cái khó khăn.
Sau phiên chất vấn, cử tri cũng bày tỏ kỳ vọng vị bộ trưởng sẽ có nhiều hành động thực tiễn quyết liệt hơn.
Cụ thể hơn để ngành y tế trong thời gian tới.
sẽ có những sự chăm sóc
Chuyển biến tích cực, đảm bảo quyền lợi về sức khỏe cho người dân.
Ý kiến của các đại biểu Quốc hội cũng tham gia phát biểu đánh giá không ngoài mục đích là nhằm nâng cao cái đời sống phục vụ cho nhân dân.
Thì tôi thấy rằng là các đại biểu cũng phát biểu rất là thực tế.
Qua các đại biểu phát biểu thì tôi thấy rằng là Bộ trưởng Y tế trả lời ý kiến của các đại biểu cử tri, của đại biểu Quốc hội thì tôi thấy rằng là.
Cũng trả lời rất là chân thành và tiếp nhận ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Và cũng nguyện vọng là trong cái thời gian tới làm thế nào là khắc phục những cái điểm mà còn tồn tại trong ngành y tế mà chưa làm được, phục vụ cho nhân dân chưa chu đáo.
Thì Bộ trưởng cũng đã nhận và tới để làm nào không ngoài mục đích, tức là phục vụ đời sống nhân dân một cách tốt hơn mà nhân dân cũng đang mong muốn.
Bộ trưởng phát biểu vừa.

và phát huy thì tôi thấy là dân dân sẽ tin tưởng

vì giáo dục và y tế là dân dân rất quan tâm
Y tế là dân dân rất quan tâm.
Mà nhất là ngành y tế là về sức khỏe.
Đối với người già, những người được bảo hiểm, học sinh, trẻ em thì tôi thấy là người ta sẽ tin tưởng.
Nếu mà mình cứ cái đà phát biểu như thế này và hứa trước Quốc hội, trước các cử tri thì tôi thấy là chắc chắn sẽ cùng với xã hội phát triển được.
Kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 có rất nhiều nội dung quan trọng, có nhiều kỳ vọng và thách thức cũng như trọng trách mà bản thân mỗi đại biểu Quốc hội cần cố gắng.
Để bảo đảm tốt nhất quyền làm chủ của nhân dân, xứng đáng là người đại biểu của dân, do dân và vì dân.
Cũng trong chiều nay, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã đăng đàn trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội liên quan đến các vấn đề giải pháp cụ thể.
Để huy động các nguồn lực trong xã hội cho đầu tư phát triển, phân bổ thông báo kế hoạch vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Tăng cường quản lý kiểm soát tránh lãng phí trong đầu tư công, trách nhiệm của bộ ngành trong việc thực hiện các dự án trọng điểm quốc gia.
Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng có thêm một buổi sáng ngày 15 tháng 6 để giải trình các vấn đề mà đại biểu Quốc hội nêu ra.
Chi tiết của phiên chất vấn sẽ được truyền hình nhân dân cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hòa Bình, Tổng cục An ninh Bộ Công an phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Thủ tướng Chính phủ đối với công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Nhà máy Thủy điện Hòa Bình, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Qua gần 30 năm vận hành, Thủy điện Hòa Bình đã tham gia tích cực và có hiệu quả trong việc chống lũ.
Bảo đảm an toàn cho vùng đồng bằng Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội.
Thủy điện Hòa Bình là công trình thủy điện vào loại lớn trên thế giới.
Kể từ khi phát điện tổ máy đầu tiên đến nay, nhà máy đã sản xuất được khoảng 210 tỷ kwh.
Những năm gần đây đều đạt xấp xỉ 10 tỷ kwh, chiếm 6 bảy sản lượng toàn hệ thống điện Việt Nam.
Ngoài ra, Thủy điện Hòa Bình còn có vai trò cấp nước cho hạ lưu trong mùa cạn, cấp nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Riêng lượng xả từ hồ Hòa Bình là khoảng từ 2 đến 3,2 tỷ mét khối, chiếm 65 đến 70% tổng lượng xả từ các hồ.
Đồng thời cải thiện điều kiện giao thông đường thủy, bảo vệ môi trường hạ lưu sông Đà và sông Hồng.
Trong điều chỉnh bổ sung quy hoạch điện thời gian tới, Thủy điện Hòa Bình sẽ được mở rộng lắp đặt thêm hai tổ máy.
Nâng tổng công suất từ 1.920 MW lên 2.400 MW, bằng công suất thủy điện Sơn La.
Các tổ máy sẽ lần lượt vận hành vào các năm 2021 và 2022, góp phần duy trì vận hành ổn định cho hệ thống điện của đất nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, sáng nay trước khi rời Hà Nội đi Mộc Châu, Sơn La.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba do đồng chí Esteban.
Lazo Hernández, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Cuba dẫn đầu.
Đã tới đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Là hai nước có tình đoàn kết hữu nghị truyền thống, giữa hai dân tộc Việt Nam Cuba có nhiều điểm tương đồng về lịch sử.
kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Quan hệ đoàn kết, ủng hộ, hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba không ngừng được củng cố và phát triển.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội của chính quyền nhân dân nước Cộng hòa Cuba.
Lần này đã thể hiện sự coi trọng và mong muốn tăng cường, củng cố mối quan hệ truyền thống đặc biệt, đoàn kết.
Và hợp tác toàn diện giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Cũng trong sáng cùng ngày, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cộng hòa Cuba đã tới đặt vòng hoa.
Tại tượng đài anh hùng dân tộc Cuba Jose Marti tại phố Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Tiếp theo chương trình.
Tôn vinh.
Trăm gương hiến máu tình nguyện tiêu biểu tại Bình Thuận.
Lạng Sơn sẵn sàng cho xuất khẩu vải thiều.
Sáng nay đã xảy ra vụ va chạm giữa xe container và hai xe máy.
Tại cầu Phú Mỹ, quận 2, tp hcm, khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, xe container mang biển kiểm soát 51C 23319.
Lưu thông trên cầu Phú Mỹ hướng từ quận 7 về quận 2, khi vừa di chuyển hết dốc cầu Phú Mỹ quận 2.
Thì bất ngờ lạc tay lái, lao sang làn đường xe máy, tông trúng một xe tay ga.
Mang biển kiểm soát 59 C2 23887 và một xe máy khác đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Vụ va chạm khiến hai xe máy bị kéo lê hàng chục mét, biến dạng.
Hai người điều khiển xe máy bị kéo vào gầm xe container khiến một người tử vong tại hiện trường.
Người còn lại tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng quận 2 có mặt khám nghiệm hiện trường.
Điều tiết giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại tỉnh Nghệ An, vào khoảng 19 h 30 tối ngày 12 tháng 6.
Tại khu vực cầu Bara thuộc thôn Lộc Mỹ, xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc.
Đối tượng Hoàng Thị Kính sinh năm 1974, trú tại xóm Tân Lập, xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Khi đang vận chuyển thuốc nổ đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng đồn biên phòng cảng Cửa Lò Bến Thủy, phòng phòng chống tội phạm và ma túy bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật thu được tại hiện trường là một bao tải màu trắng đựng 60 thỏi thuốc nổ.
Có trọng lượng 12 kg, 100 kiếp nổ và 5 mét dây cháy chậm.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua số thuốc nổ trên từ phường Nghi Thủy.
Thị xã Cửa Lò về bán kiếm lời. Đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Hiện đồn biên phòng cảng Cửa Lò Bến Thủy đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Bàn giao đối tượng và tăng vật cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ việc nhóm phóng viên Ban Thời sự Đài Truyền hình Việt Nam.
Bị cản trở tác nghiệp xảy ra vào chiều ngày 13 tháng 6. Hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội chống người thi hành công vụ và hủy hoại tài sản.
Trước đó, nhà báo Trần Thị Tuyết Mai cùng một số cán bộ của Ban Thời sự Đài Truyền hình Việt Nam.
Đang tiến hành tác nghiệp tại xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội để làm rõ phản ánh của người dân.
Về tình trạng một loạt ao hồ tại huyện Sóc Sơn bị lấn chiếm làm quán bán hàng và nhà riêng.
Thì bị một chiếc xe ô tô lao thẳng vào.
Sau vụ việc, thiết bị tác nghiệp của nhóm phóng viên đã bị hư hỏng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, những năm qua, phong trào hiến máu tình nguyện trên khắp mọi miền đất nước.
Đã có những bước phát triển mới, ngày càng đi vào chiều sâu và thu hút đông đảo.
Các tầng lớp nhân dân tham gia, với số lượng đơn vị máu thu được năm sau luôn cao hơn năm trước.
Hưởng ứng Ngày Thế giới tôn vinh những người hiến máu tình nguyện 14 tháng 6.
Hôm nay tại thành phố Phan Thiết, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Bình Thuận đã tổ chức lễ tôn vinh.
ba trăm linh gương hiến máu tình nguyện tiêu biểu của tỉnh năm hai nghìn mười bảy
Hiến máu cứu người là hành động cao cả, mang tính nhân văn sâu sắc.
Những người hiến máu tình nguyện được coi là nguồn cung cấp máu ổn định và an toàn nhất hiện nay.
Phong trào hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh Bình Thuận được triển khai từ năm 1997.
Và ngày càng phát triển mạnh.
Mỗi năm, trung bình toàn tỉnh nhận được 5.500 đơn vị từ những người hiến máu tình nguyện.
Từ nguồn máu hiến đã cơ bản đáp ứng được nhu cầu cấp cứu và điều trị.
Cho các bệnh nhân tại các bệnh viện tuyến tỉnh và tuyến huyện.
Chỉ riêng 6 tháng đầu năm 2017, toàn tỉnh đã tiếp nhận được 3.150 đơn vị máu, đạt 58,3% kế hoạch đề ra. Từ năm 2011 đến năm 2017 là tôi đã tham gia là 73 lần hiến máu.
đạt năm mươi tám ba kế hoạch đề ra
Là mạnh khi bất cứ lúc nào mà tôi cần là tôi điện là anh em sẵn sàng, dù 1, 2, 3 giờ đêm.
Nhưng mà gia đình người ta điện cho tôi thì tôi sẽ điện anh em.
Thì anh em trực tiếp lên tại bệnh viện cho là những đơn vị máu mà cần mổ trực tiếp.
Tại lễ tôn vinh những gương hiến máu tình nguyện tiêu biểu của tỉnh Bình Thuận năm nay.
Người tham gia thấp nhất là 12 lần và cao nhất là hơn 70 lần hiến máu.
Có 5 gia đình hiến máu từ 40 lần trở lên, trong đó một gia đình có 4 thành viên tham gia.
Với hơn 100 lần hiến máu.
Thì bản thân mình là hiến máu đến hôm nay là tính được 20 lần.
Thì mình thấy trong cái công việc này nó có một phần nào đó giúp được cho xã hội.
Và cũng giúp được cho những người nghèo.
Mình nghĩ là cho đi là còn mãi, cho nên là mình rất thích tham gia cái chương trình này.
Nói chung là mình thấy mỗi lần đi hiến máu về là mình thấy sức khỏe mình rất là bình thường, rất tốt.
Mà hầu như là cứ đến mỗi lần như vậy là mình phải đi.
Đến đợt mình phải đi.
Tại buổi lễ, 300 gương tiêu biểu đã được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận tặng bằng khen.
Vì có thành tích xuất sắc trong phong trào hiến máu tình nguyện năm 2015.
Thưa quý vị, dù chỉ mới bước vào vụ thu hoạch vải thiều.
Thế nhưng ngay từ những ngày đầu tháng 6, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã có văn bản chỉ đạo.
Các lực lượng chức năng làm việc tại các cửa khẩu của tỉnh.
Xây dựng các phương án hỗ trợ, phân công tổ công tác.
Túc trực xử lý hồ sơ thông quan cho mặt hàng vải thiều, không kể thời gian hành chính.
Theo thống kê, hiện đã có khoảng hơn 20 tấn quả tươi và 210 tấn quả khô làm thủ tục thông quan.
Đạt kim ngạch khoảng 550.000 đô.
Là cửa khẩu chủ yếu xuất khẩu hàng nông sản, thủy hải sản.
Chiếm tỷ trọng lớn nhất trong các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Trong những ngày gần đây, mặt hàng quả vải thiều tươi.
đang được các doanh nghiệp ở Bắc Giang, Hải Dương vận chuyển xuất qua cửa khẩu Tân Thanh tăng mạnh so cùng kỳ.
Trong nỗ lực ủng hộ cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, tập đoàn công nghệ Apple vừa phát hành một trái phiếu trị giá 1 tỷ đô la Mỹ dành để hỗ trợ tài chính cho các dự án môi trường và năng lượng sạch. Đây là trái phiếu xanh đầu tiên của hãng được phát hành kể từ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump rút Mỹ khỏi thỏa thuận khí hậu Paris.
Apple cho biết đây là trái phiếu xanh thứ hai sau một năm ban hành trái phiếu 1,5 tỷ đô la Mỹ của công ty khác ban hành nhằm hưởng ứng thỏa thuận khí hậu Paris.
Apple cũng cho biết việc phát hành trái phiếu sẽ được sử dụng để hỗ trợ tài chính và năng lượng tại các cơ sở của hãng và ở các chuỗi cung ứng và mua sắm các vật liệu an toàn hơn cho các sản phẩm của Apple. Has long been as clean as a space station. But now there are indoor trees and soon a greenery-filled public courtyard designed by architects.
Việc phát hành trái phiếu công ty cũng để Apple đáp ứng được mục tiêu làm xanh chuỗi cung ứng và sử dụng các nguồn lực, vật liệu tài chính, giảm việc khai thác các vật liệu quý hiếm của trái đất.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi thân ái chào tạm biệt
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo